Sáng ngày 7 tháng 2, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức hội nghị trực tuyến về quán triệt các quy định chế độ.
Báo cáo của cơ quan hành chính nhà nước gửi nhận văn bản điện tử giữa các cơ quan.
Và hướng dẫn triển khai hệ thống thông tin báo cáo chính phủ.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì hội nghị.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, đến nay 95 trên 95 bộ ngành địa phương và Văn phòng Trung ương Đảng.
Đã kết nối liên thông gửi nhận văn bản điện tử ở hai cấp chính quyền với trục liên thông văn bản quốc gia.
Cổng dịch vụ công quốc gia đã kết nối tích hợp với 9 trên 22 bộ, cơ quan và 63 trên 63 tỉnh, thành phố.
Tính đến ngày năm tháng 2, trên cổng dịch vụ công quốc gia đã có hơn 41.594 tài khoản đăng ký.
Hơn 12,7 triệu lượt truy cập, hơn 664.000 hồ sơ đồng bộ trạng thái.
Đã có 18 trên 22 bộ, cơ quan ngang bộ, 38 trên 63 địa phương.
Ban hành thông tư, quyết định, quy định chế độ.
Báo cáo theo phương án đơn giản hóa đã được phê duyệt.
Đối với Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết.
Đầu tháng 3 năm 2020, Văn phòng Chính phủ sẽ phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Sơ kết 3 tháng triển khai hệ thống này.
Ngoài 8 dịch vụ công đã được tích hợp, sẽ tiếp tục đưa các dịch vụ công mức độ 3, 4 tích hợp lên cổng.